Hiệp hội Bất động sản Tp Hcm đề nghị bổ sung hoặc tăng thêm chính sách ưu đãi đối với chủ đầu tư dự án nhà ở xã hội.
Để khuyến khích và thu hút nhiều nhà đầu tư tham gia thực hiện các dự án.
Theo lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh, mục tiêu đến cuối năm 2025 thực hiện đầu tư xây dựng hoàn thành tối thiểu 26.200 căn nhà ở xã hội.
Theo chỉ tiêu đề ra của Thủ tướng Chính phủ và phấn đấu hoàn thành 35.000 căn nhà ở xã hội.
Theo chỉ tiêu quy hoạch của thành phố đặt ra về chương trình phát triển nhà ở thành phố Hồ Chí Minh giai đoạn.
Trong giai đoạn 2021-2023, Thành phố Hồ Chí Minh chỉ hoàn thành đưa vào sử dụng hai dự án nhà ở xã hội với 623 căn hộ.
Chuyển tiếp từ giai đoạn 2016-2020 và khởi công xây dựng 7 dự án nhà ở xã hội với 4.996 căn hộ.
Nhưng do vướng pháp lý nên gần như chưa thể triển khai thi công.
Để thu hút doanh nghiệp đầu tư nhà ở xã hội.
Hiệp hội Bất động sản Tp Hcm đề nghị bổ sung hoặc tăng thêm chính sách ưu đãi đối với chủ đầu tư dự án nhà ở xã hội.
Để khuyến khích và thu hút nhiều nhà đầu tư tham gia thực hiện các dự án nhà ở xã hội.